Cùng với ngập nước và kẹt xe, rác thải đang là vấn nạn của thành phố Hồ Chí Minh trong quá trình phát triển đô thị.
Từ tình trạng xả rác bừa bãi gây mất mỹ quan và ô nhiễm môi trường.
Tới việc quá tải trong tiếp nhận và xử lý rác thải sinh hoạt khiến cho gánh nặng của công tác xử lý rác thải đô thị.
Tại thành phố đông dân nhất nước càng thêm chồng chất.
Đây là những hình ảnh dễ dàng nhận thấy trên rất nhiều tuyến đường của thành phố Hồ Chí Minh.
Rác được vứt bừa bãi ngoài đường, rác thải chèn kín miệng cống thoát nước.
Rác thải xả đầy xuống kênh rạch.
Đã chóng mặt với tình trạng xả rác bừa bãi, thành phố Hồ Chí Minh còn đau đầu với lượng rác thải sinh hoạt ngày một gia tăng.
Trung bình mỗi ngày, tại thành phố có khoảng 8.300 tấn rác sinh hoạt.
Từ các loại rác hữu cơ đến túi ni lông, chai lọ, hộp xốp, thủy tinh, nhựa.
Chưa kể, việc tập kết thu gom rác hiện tồn tại quá nhiều bất cập.
Dĩ nhiên là nó sẽ dơ dáy và nó có thể làm nghẹt cống, không có thoát nước.
Nhiều khi mấy cái xe ba gác.
Họ tập kết rác tới, họ lén họ đổ cái họ đi.
Suốt hai bên vỉa hè này thì coi như là rác để ngổn ngang.
Phân loại suốt ngày suốt đêm như thế này.
Và để suốt ngày suốt đêm như thế, đi bộ cũng chẳng có đi.
Năm tấn rác thải sinh hoạt và khoảng 8 tấn rác thải đô thị khác.
Bị xả bừa bãi ra đường phố kênh rạch mỗi ngày.
Đã gây áp lực lớn cho việc thu gom, vận chuyển, xử lý rác.
Xử lý mùi hôi của các đơn vị vệ sinh môi trường đô thị.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đang tồn tại hai hình thức thu gom.
Vận chuyển rác thải là dân lập và công lập.
Trong đó 60% khối lượng do dân lập thực hiện.
Với hầu hết là phương tiện thô sơ lạc hậu.
Hiện nay thì cái lượng rác ở trên kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Và rạch xuyên tâm nó bình quân một ngày khoảng 7 tấn rưỡi đến 8 tấn một ngày.
Riêng rạch Xuyên Tâm thì do người dân sống hai bên bờ rất nhiều.
Và xả trực tiếp xuống dưới dòng kênh.
Không chỉ khó khăn về trang thiết bị, phương tiện và công nghệ cũ kỹ, thiếu thốn.
Mà lĩnh vực xử lý rác của thành phố Hồ Chí Minh còn gặp khó khăn về vốn, về nhân lực.
Để giải quyết áp lực môi trường từ rác thải đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang kêu gọi xã hội hóa xử lý rác.
Theo hướng đổi mới công nghệ, tạo ra các dạng năng lượng thân thiện với môi trường.
Nguồn kinh phí cung cấp, ngân sách cung cấp cho doanh nghiệp thì không có.
Mà doanh nghiệp phải tự đầu tư bằng các nguồn vay của mình để mà tái cái việc đầu tư cho phương tiện.
Hiện nay là chúng tôi là đang là mời gọi các nhà đầu tư có năng lực để mà đề xuất dự án.
Trong đề xuất dự án thì như vậy thì đối với rác công nghiệp và rác nguy hại.
Chủ nguồn thải sẽ được trả cái chi phí để xử lý đối với rác họ thải ra.
Như vậy thì toàn bộ cái này là không phải bằng vốn ngân sách.
Lượng rác thải sinh hoạt gia tăng cộng với tình trạng xả rác bừa bãi chưa giảm.
Không chỉ khiến thành phố Hồ Chí Minh mất nhiều nguồn lực, nhiều chi phí để thu gom xử lý.
Mà còn tạo áp lực lên công tác bảo vệ môi trường, ảnh hưởng tới chất lượng cuộc sống của người dân.
Và hình ảnh của một trung tâm kinh tế du lịch, một đô thị phát triển hàng đầu.
Giải quyết câu chuyện rác thải của thành phố Hồ Chí Minh không chỉ đi từ các giải pháp đổi mới công nghệ.
Nguồn vốn đầu tư mà còn cần cả việc nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân và cả việc xử lý nghiêm các hành vi xả rác gây mất mỹ quan và ô nhiễm môi trường.